Công an huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên cho biết, sáng nay tại thị trấn huyện Tuần Giáo.
Đã xảy ra vụ án mạng nghiêm trọng khiến cho ba người tử vong, gồm Đàm Văn Lực sinh năm một nghìn chín.
Trần Thị Thu sinh năm 1980 và Nguyễn Khánh Trung sinh năm 1967, trong đó Trung và Thu là vợ chồng.
Kết quả điều tra ban đầu xác định nguyên nhân xảy ra án mạng là do mâu thuẫn về việc vay nợ tiền.
Giữa hai gia đình, hiện cơ quan công an đang tiến hành truy bắt các đối tượng đi cùng khi xảy ra sự việc vào sáng nay.
Đến nay, có 4 đối tượng đã được cơ quan công an tạm giữ để điều tra, hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.